Liên quan đến ca bệnh nhiễm COVID-19 mới được ghi nhận, Sở Y tế Hà Nội thông báo khẩn tới những người đã đến quán bia hơi Lộc Vừng có địa chỉ tại TT3.13, khu đấu giá Tứ Hiệp, Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, cần liên hệ ngay với cơ quan y tế nơi cư trú để được tư vấn hỗ trợ. Đường dây nóng 0969 082 115 hoặc 09.